Khí hậu lạnh, độ ẩm cao vào tiết trời đông xuân là điều kiện thuận lợi để virus gây bệnh phát triển.
Bởi vậy một số bệnh truyền nhiễm như cúm, sốt phát ban, viêm kết mạc cấp, thủy đậu.
Có chiều hướng gia tăng bệnh nhân mắc phải vào thời điểm này.
Tuy nhiên, đáng chú ý đối với một số bệnh mà đối tượng mắc phải thường là trẻ em.
Như bệnh thủy đậu, quay bị thì nay xuất hiện nhiều ở người lớn và phụ nữ mang thai.
Thủy đậu là bệnh cấp tính do virus gây ra.
Bệnh lây truyền từ người sang người qua đường hô hấp do tiếp xúc trực tiếp hoặc gián tiếp qua các đồ vật.
Bệnh thủy đậu thường bùng phát vào mùa đông xuân hàng năm, kéo dài cho tới hết mùa xuân.
Đến nay, bệnh thủy đậu đang vào mùa và dễ lây lan rộng trong môi trường tập thể.
Trẻ em trong độ tuổi từ 2 đến 8 tuổi có nguy cơ mắc bệnh cao nhất.
Tuy nhiên, người lớn vẫn có thể nhiễm bệnh nếu không được phòng ngừa đầy đủ.
Và khi đã mắc bệnh thì có khả năng biến chứng và nặng hơn trẻ em.
Các bác sĩ nói nguy cơ vì về cái bào thai là mình bào thai bé quá nên là cũng hơi lo là vì bào thai nó bé.
Nên là cũng sợ là bị hư thai vì cái bệnh thủy đậu này nó gây đến á.
Thủy đậu là bệnh lành tính, nhưng nếu không được điều trị đúng cách.
Có thể xảy ra những biến chứng với mức độ từ nhẹ đến nặng.
Bội nhiễm là biến chứng hay gặp nhất của bệnh thủy đậu.
Ngoài ra, các biến chứng nặng như viêm phổi, não, tiểu não là các biến chứng có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Thường để lại di chứng sau này.
Mình điều trị mình phải cố gắng thế nào khuyên bệnh nhân để tránh cho bệnh nhân không đi lại lung tung.
Và nằm im tại giường và tuân thủ các chế độ nghỉ ngơi, vệ sinh cơ thể cho nó thật tốt.
Và thuốc men rất là đảm bảo thì để hạn chế được những cái bệnh bội nhiễm tiếp theo mà do cái nhiễm virus gây nên.
Ngoài bệnh thủy đậu, bệnh quai bị cũng đã vào mùa dịch.
Những ngày gần đây, tại Bệnh viện Bạch Mai, Bệnh viện E cũng tiếp nhận những trường hợp bệnh nhân mắc quai bị.
Hiện nay bệnh quay bị chưa có thuốc điều trị đặc hiệu.
Bệnh cũng có biến chứng nguy hiểm, có thể gây vô sinh nếu không được điều trị kịp thời và theo dõi thường xuyên.
Theo các bác sĩ, một trong những lý do khiến bệnh dễ lây lan như hiện nay là do nhiều người vẫn chưa tiêm vaccine phòng bệnh.
Thấy là đa số lại cứ nghĩ rằng là hồi nhỏ đã được bố mẹ tiêm phòng rồi.
Cũng xin nhắc là xin khuyến cáo là người dân, một là tiêm phòng, phải nên giữ cái sổ tiêm phòng.
Và thứ hai là vaccine hiện nay quai bị và vaccine thủy đậu là vaccine hiện nay chưa có trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Và do vậy mà phải đến các cơ sở y tế và tiêm tự nguyện.
Để chủ động phòng chống các bệnh truyền nhiễm này, cách đơn giản và hiệu quả nhất chính là tiêm vaccine phòng bệnh.
Giữ vệ sinh sạch sẽ và thường xuyên đeo khẩu trang khi ra đường.